Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lần thứ 5 đã được khai mạc.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đến dự và chúc mừng đại hội.
Đồng chí biểu dương những thành tiệu quan trọng khá toàn diện trong phát triển kinh tế xã hội, xây dựng hệ thống chính trị.
Và kết quả thành tích trong công tác thi đua khen thưởng của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu 5 năm qua.
Tại đại hội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và bằng khen cho các tập thể cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước.